Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Thưa quý vị, trước thềm phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi và Trần Văn Sĩ, 67 tuổi vào ngày 1 tháng 3 sắp tới về hành vi xâm phạm bí mật đời tư của người khác.
Bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, hai đương sự liên quan sẽ được tòa triệu tập đến Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube Luật sư Trần Văn Sĩ, Đặng Thị Hàng Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook.
Nhà báo Hàn Ni để đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên không gian mạng, phát ngôn những nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng.
Ghi ảnh hưởng đến công ty cổ phần Đại Nam và quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo bà Hàn Ni, những phát ngôn này là do bà Hằng đã có những lời lẽ xúc phạm Hàn Ni trong buổi phát trực tiếp trên Facebook vào ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Đối với hành vi phạm tội của bị cáo Trần Văn Sĩ, cáo trạng nêu, bị cáo này đã đưa thông tin sai sự thật trong 8 buổi ghi hình, gây hoang mang trong nhân dân.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam, xâm phạm danh dự uy tín nhân phẩm của ông Huỳnh Uy Dũng, đưa nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm, uy tín nhân phẩm bà Nguyễn Phương Hằng.
Quá trình điều tra, bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Liên quan tới ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29.
Tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 9 phút sáng nay, tại km 08 700 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên đi giao cho người mua với số tiền công là 50 triệu đồng.
Trong khi đó, một đường dây mua bán trái phép ma túy qua biên giới cũng vừa bị công an tỉnh Sơn La triệt phá thành công.
Theo đó, vào hồi 14 h 30 phút ngày 19 tháng 2, lực lượng chuyên án tổ chức bắt quả tang Mùa A Sánh sinh năm 1973.
Trú tại xã Mường Trùm, huyện Mường La, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy qua khu vực bản Trong Khâu, xã Ngọc Chiến, huyện Mường La.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy, 500 linh đồng.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của Sánh, tổ công tác đã thu giữ một khẩu súng quân dụng K59, 15 viên đạn và 680 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng khác trong đường dây là Phàng A Páo sinh năm 1984, trú tại huyện Mường La.
Và Giàng A Páo sinh năm 1991, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cũng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là 800 triệu đồng.
Là số tiền mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng trong đường dây ma túy này, trước đó vào tháng 8 năm 2023, lực lượng công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Cùng chú tại huyện Mộc Châu và tăng vật là hai bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tạm giữ hình sự đối tượng Thạch Chí Tài.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra và làm rõ về hành vi trồng và tàng trữ cây cần sa.
Qua tin báo của người dân vào khoảng 11 h ngày 20 tháng 2, công an thị trấn Hòa Bình phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình.
Tiến hành kiểm tra căn nhà số 837 thuộc ấp thị trấn B1 thị trấn Hòa Bình của ông Thạch Vĩnh.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại căn gác và trên mái hiên của căn nhà có trồng nhiều cây cần sa.
Và một số dụng cụ dùng để trồng cây, sử dụng cây cần sa.
Ông Thạch Vĩnh khai nhận số cây này là do Thạch Trí Tài là con trai của ông Vĩnh trồng.
Nên tổ công tác đã tiến hành mời Tài về cơ quan công an.
Tại đây, Tài khai nhận lên mạng tìm mua các hạt giống cần sa, sau đó đem về trồng, lai tạo và bán cho người khác có nhu cầu sử dụng.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và thu giữ 28 cây cần sa các loại cùng nhiều dụng cụ khác có liên quan.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài.
Nguyễn Thuận Thảo đã lấy dao để giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Nguyễn Thuận Thảo, trú tại thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Trong sáng ngày 14 tháng 2, tức là ngày năm Tết Giáp Thìn, Thảo cùng với ba người khác uống rượu sau đó chơi đánh bài.
Tuy nhiên trong lúc đánh bài, Thảo và một người trong nhóm đã xảy ra mâu thuẫn và xô xát.
Do bị đánh, Thảo đã dùng dao đâm đối phương.
Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày 15 tháng 2, nạn nhân đã tử vong.
Nguyễn Thuận Thảo sau đó đã đến cơ quan công an phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh đầu thú.
Thưa quý vị, HP22 là lực lượng đặc biệt có nhiệm vụ tuần tra chốt điểm mật phục, kiểm tra hành chính, vây giáp thực hiện phòng ngừa.
Và đấu tranh với các loại tội phạm trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Được thành lập vào năm 2022. Và sau gần 2 năm thực hiện mô hình HP 22, Công an thành phố Hải Phòng đã xây dựng được thế trận đồng bộ, liên hoàn.
Kịp thời phát hiện, tấn công trấn áp tội phạm và giải quyết các hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự, nhất là tội phạm đường phố.
Mô hình đã nhận được sự tin yêu ủng hộ của quần chúng nhân dân.
20 giờ tại nhiều tuyến phố trên địa bàn Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Những tổ công tác HP22 đã có mặt.
Tuần tra, phát hiện các nhóm thanh thiếu niên có dấu hiệu phạm pháp.
Ngay lập tức, các thành viên của tổ công tác đã dừng phương tiện kiểm tra hành chính.
Lực lượng HV22 của Công an quận An đã luôn xác định các mục tiêu trọng điểm tuyến địa bàn.
Để xây dựng kế hoạch phương án, đề xuất lên kế hoạch tập trung tuần tra, mật phục chốt điểm để khép kín địa bàn.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng HP thường chia thành 4 tổ công tác và 4.
Tổ công tác đó thì chúng tôi cũng thường xuyên chủ động với công an các phường để đảm bảo lực lượng.
Sau gần 2 năm đi vào hoạt động, HP22 Hải Phòng đã mang lại hiệu quả tích cực.
Mô hình đã bắt, ngăn chặn, giải tán 50 nhóm với 599 đối tượng thanh thiếu niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khởi tố 24 vụ với 276 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Phát hiện và bắt giữ 47 vụ.
Với 183 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khởi tố 9 vụ với 109 đối tượng đánh bạc.
Phát hiện bắt giữ 18 đối tượng truy nã.
Hàng chục vụ liên quan đến tội phạm trộm, cướp, cướp giật, mại dâm.
Thời gian trước đây thì trên địa bàn phường thì tình hình an ninh trật tự rất là phức tạp.
Nhất là vào ban đêm thì thanh niên tập trung đua xe lạng lách.
Tình hình an ninh trật tự cũng.
Không được đảm bảo, xảy ra những chuyện trộm cắp về ban đêm rất là nhiều.
Nhưng từ khi có cái lực lượng HP22 ra đời đến bây giờ thì cái tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn cũng đã có rất là nhiều chuyển biến.
Khi các cái vụ việc xảy ra trên địa bàn thì lực lượng HP22 đã thường xuyên có mặt kịp thời để giải quyết tất cả những cái vụ việc phức tạp.
Nhân dân rất là tin tưởng với lực lượng.
P22 cũng đã góp phần đảm bảo giữ gìn trật tự an ninh trên địa bàn.
Kết quả trên đã phần nào khẳng định vai trò của lực lượng HP22 trong việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Hải Phòng tổ chức hàng nghìn phiên tuần tra, thực hiện trên 91 tuyến, 83 địa bàn xã, phường, thị trấn khu vực.
Trong đó tập trung thường xuyên tại 21 tuyến trọng điểm và 18 địa bàn trọng điểm.
Chúng ta trong kế hoạch của HBM2 thì chúng tôi đã sử dụng các lịch công tác, phương án công tác, kế hoạch.
Công tác thay đổi phù hợp theo từng tuyến địa bàn, từng loại tội phạm trong từng thời điểm, thời gian phù hợp để làm sao đạt hiệu quả nhất.
Và mục tiêu của kế hoạch HM2 là tấn công, ngăn chặn các điều kiện khả năng hoạt động phạm tội để làm giảm tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, tình hình tội phạm đường phố vẫn diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn liều lĩnh.
Khó lường, song vì sự bình yên trên mỗi tuyến phố, vì bình yên của nhân dân, HP22 sẽ phát huy hết tinh thần vì một thành phố không tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt giam Lý Thị Mỹ Nga, sinh năm 1976.
Trú tại phường 2 thành phố Sóc Trăng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2020, Lý Thị Mỹ Nga bắt đầu tổ chức chơi hụi, mở nhiều dây.
Hụi cho nhiều người tham gia chơi tại địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Nga đã lợi dụng lòng tin, sự chủ quan để thực hiện hành vi lừa dối chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng của các hụi viên sử dụng vào mục đích cá nhân.
Rồi bỏ trốn khỏi địa phương, sau đó bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan công an điều tra công an tỉnh Sóc Trăng thông tin ai là nạn nhân của Nga.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng theo địa chỉ số 294 đường Lê Hồng Phong.
Phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng hoặc liên hệ điều tra viên Lâm Duy Thanh số điện thoại 0939 954 969 để trình báo.
Thưa quý vị, sau khi 3 điểm cháy rừng tại vườn quốc gia Hoàng Liên cơ bản được khống chế.
Thì đến 15 giờ chiều ngày hôm qua tại thôn Dền Thàng, xã Tả Văn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã phát hiện thêm một điểm cháy mới.
Thuộc tiểu khu 295A và hai trăm tám.
Điểm cháy cũ khoảng 500 m và cách ranh giới tỉnh Lai Châu là khoảng 4 km theo đường chim bay.
Cụ thể đến 4 giờ 30 phút sáng nay, hơn 600 người đã chia thành 4 tổ công tác, hành quân tiếp cận xử lý các điểm cháy.
Và trong đó có huy động thêm 4 trung đội dân quân tự vệ của xã Tả Phìn, Mường Bo, Liên Minh và Mường Hoa.
Cùng với đó, lực lượng của Trung đoàn 254 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũng đã hành quân trong đêm lên điểm tập kết.
Đến 5 giờ sáng nay ngày 22 tháng 2, các lực lượng này đã tiếp cận được khu vực cháy.
Và phối hợp dập lửa cứu rừng.
Đến 7 giờ sáng nay, điểm cháy ở thôn Dền Thàng cơ bản được kiểm soát và khống chế, không để cháy lan rộng.
Ban chỉ huy giao các tổ công tác tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy, xử lý các đốm tàn gốc cây còn cháy âm ỉ.
Thưa quý vị, những ngày qua các hoạt động lễ hội đầu xuân được tổ chức sôi nổi.
Tuy nhiên thì đây cũng là dịp để các loại tội phạm, đối tượng xấu lợi dụng hoạt động.
Để đảm bảo cho nhân dân và du khách thập phương yên tâm vui xuân.
Tham gia vào các lễ hội đầu xuân năm mới, Công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục tăng cường lực lượng.
Triển khai các phương án sẵn sàng bảo đảm an ninh trật tự tại các lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Sau những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, thành phố Hội An tiếp tục là điểm đến thu hút đông đảo khách du lịch.
Người dân tham gia những hoạt động lễ hội đầu xuân.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho người dân du khách tham gia các hoạt động du xuân, lễ hội.
Công an thành phố Hội An đã tiếp tục triển khai lực lượng từ các đội nghiệp vụ đến công an các xã phường.
Thường xuyên ứng trực, sẵn sàng ngăn chặn, xử lý kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Bảo đảm an toàn cho người dân đến tham quan.
Và những ngày cao điểm, nhất là thời điểm ban đêm, lực lượng công an có mặt thường xuyên.
Chốt ở các điểm nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ngăn chặn nạn móc túi, cướp giật, lừa đảo.
Gây rối trật tự công cộng, bảo đảm an toàn cho người dân và du khách. Cùng với toàn lực thể lực lượng công an thành phố thì đội an ninh đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự các chuỗi các hoạt động diễn ra trên địa bàn. Từng cán bộ chiến sĩ công an khi làm nhiệm vụ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm và với quyết tâm cao đó là phải đảm bảo an toàn nhất, tốt nhất cho du khách và người dân.
Cùng với lực lượng công an thành phố Hội An, những ngày này, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam.
Cũng tăng cường có mặt ở các khu vực có đông hoạt động vui chơi.
Để tuần tra kiểm soát, nắm tình hình, kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Bảo đảm cho người dân du khách an tâm tham gia các hoạt động lễ hội và du xuân.
Đảng ủy, lãnh đạo phòng cảnh sát cơ động đã chủ động xây dựng phương án, bố trí lực lượng.
Cảnh sát cơ động tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhằm bảo vệ các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, hoạt động vui chơi giải trí của người dân.
Và răn đe tấn công đối tội phạm nhằm đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Với những cố gắng và nỗ lực tập trung cao độ cho công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang thầm lặng giữ cho mùa lễ hội đầu xuân Giáp Thìn.
2024 diễn ra trên địa bàn tỉnh an toàn, lành mạnh, góp phần xây dựng và quảng bá hình ảnh.
Của tỉnh Quảng Nam thân thiện, an toàn trong lòng du khách.
Thưa quý vị, hội Lim là lễ hội truyền thống của nước ta nói chung.
Và của vùng đất Kinh Bắc.
Nói riêng đã thu hút rất nhiều người dân trên khắp mọi miền đất nước về du xuân chảy hội.
Và để đảm bảo an ninh an toàn cho du khách đến với hội Lim.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã huy động số lượng lớn cán bộ chiến sĩ.
Nhằm kịp thời xử lý những tình huống phát sinh.
Ngay từ sáng sớm, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ.
Đã huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ, thành lập 17 tổ, 15 chốt ở những khu vực trọng điểm.
Các tuyến đường chính, nơi tập trung du khách tham quan lễ hội.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn những đối tượng hoạt động phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội.
Đồng thời tiến hành phân luồng, hướng dẫn các phương tiện đảm bảo giao thông thông suốt, tránh xảy ra ùn tắc.
ngay từ sáng sớm công an huyện tiên du tỉnh bắc ninh phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ

để kịp thời phát hiện ngăn chặn những đối tượng hoạt động phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội
đồng thời tiến hành phân luồng hướng dẫn các phòng nghiệp vụ
Có thể thực hiện hành vi móc túi cũng như đấu tranh với các hành vi đánh nhau gây rối trật tự.
Cộng. Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì phòng cảnh sát giao thông đã phối hợp với công an huyện Tiên Du bố trí 14 tổ chốt đảm bảo đường thông hè thoáng phục vụ cho nhân dân đi lại và không để xảy ra ùn tắc giao thông trên địa bàn quanh khu vực lễ hội.
Lực lượng công an ở đây thì làm công tác trật tự rất là đảm bảo an toàn, người dân du khách đến rất là vui và phấn khởi.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, hội Lim Xuân Giáp Thìn không có tình trạng ngửa nón xin tiền của một số liền anh liền chị.